Thưa quý vị, mua thuốc độc cyanur về giết cha ruột, sau đó dựng hiện trường giả để đánh lạc hướng điều tra.
Tống Thị Tùng Linh, 21 tuổi, trú tại phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Như INTV đã đưa tin vào ngày 18 tháng 1, Linh bắt xe đến chợ Kim Biên, thành phố Hồ Chí Minh.
Mua 1 kg chất độc cyanur, sau đó mang về cho vào nước uống để trong tủ lạnh.
Ông Tống Hồng Điệp là bố của Linh đã lấy một chai nước để uống và tử vong ngay sau đó.
Đến sáng ngày hôm sau biết bố đã tử vong, Linh kéo thi thể ông Điệp ra phía sau tường rào.
Rồi mua gạch xi măng về đắp lên thi thể và xây gạch bịt kín nhằm che giấu hành vi.
Tại cơ quan điều tra, Linh khai nhận động cơ dẫn đến việc giết cha ruột là vì bản thân thường xuyên.
Bị cha chửi mắng trong một thời gian dài, hơn nữa cha còn đối xử không tốt với cả mẹ của Linh.
Công an huyện Bù Đốp và Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước vừa phối hợp bắt quả tang đối tượng.
Nguyễn Hữu Soạn, 37 tuổi, trú tại thôn 11 xã Long Hà, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Đang tàng trữ trái phép gần 0,5 kg ma túy.
Để ngụy trang qua mắt cơ quan chức năng, Soạn đã đóng giả là một công nhân khai thác mủ cao su.
Tổ công tác đã thu được 6 bịch ni lông chứa chất tinh thể màu trắng có tổng trọng lượng gần 5 kg.
Soạn khai nhận là ma túy tổng hợp.
Sáng ngày 22 tháng 1, Soạn điều khiển xe ô tô mang biển số 29M 6981 từ nhà tại thôn 11 xã Long Hà, huyện Phú Riềng.
Đi sang thôn 4 xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp.
Sau đó để xe ô tô trong lô cao su rồi sử dụng xe mô tô đi ra khu vực biên giới mua ma túy.
Trên đường mang ma túy quay về chỗ để xe ô tô thì bị phát hiện bắt quả tang.
Với hành vi cướp tài sản, đối tượng Đoàn Thanh Quang.
22 tuổi, trú tại thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Trước đó, Đoàn Thanh Quang cùng mẹ ruột của mình và hai đối tượng khác cùng trú tại thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng.
Đến nhà nạn nhân ở thôn Phú Long, xã Trà Phú, huyện Trà Bồng để đòi nợ.
Do nạn nhân không có tiền trả nợ nên các đối tượng nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Đoàn Thanh Quang đã rút dao kề vào cổ nạn nhân để hăm dọa và gây thương tích.
Sau đó chiếm đoạt chiếc mô tô của nạn nhân.
Được biết trước đó nạn nhân có vay tiền của mẹ Đoàn Thanh Quang số tiền là 20 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an huyện Trà Bồng tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào ngày 23 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đang củng cố hồ sơ và xử lý các đối tượng có liên quan trong vụ đá gà ăn thua bằng tiền quy mô lớn.
Vừa xảy ra tại ấp Long Bình, phường 4, thành phố Trà Vinh.
Trước đó, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phát hiện.
Tại khu đất chống thuộc ấp Long Bình, phường 4, thành phố Trà Vinh.
Có một nhóm đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng bắt quả tang 28 đối tượng liên quan.
Có hộ khẩu thường trú tại thành phố Trà Vinh và huyện Châu Thành.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 5 con gà, 9 cây cựa bằng kim loại.
Cuộn băng keo, 25 điện thoại di động, 14 xe mô tô, hơn 120 triệu đồng.
Và nhiều đồ vật có liên quan.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tây Ninh vừa ra tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Cùng chú xã Bảo Năng, huyện Dương Minh Châu về hành vi giết người.
Sau 3 ngày truy tìm và điều tra.
Đối tượng là Lê Văn Nguyên, Võ Duy Hiếu và Lê Văn Cao.
Sau khi ăn nhậu, ba đối tượng này cùng nhóm bạn đến hát tại quán karaoke.
Thuộc phường Long Thành Bắc, thị xã Hòa Thành.
Tại phòng có các tiếp viên nữ. Sau khi kết thúc.
Một tiếp viên nữ được bạn trai là Phan Anh Thức, chú huyện Tân Châu đến đón.
Thì hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Thức sau đó đã rủ thêm hai người bạn mang theo một cây dao dài làm hung khí.
Đi tìm nhóm của đối tượng Nguyên.
Hai nhóm xông vào hỗn chiến, một người bị chém tử vong.
Nạn nhân là Huỳnh Trọng Nghĩa, chú huyện Tân Châu.
Sau khi gây án, các đối tượng đã tẩu thoát khỏi hiện trường và bỏ trốn.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang truy tìm các đối tượng có liên quan.
Để xử lý theo quy định.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Tây Ninh.
Vừa bắt giữ hai đối tượng là Trần Quốc Khải chú tỉnh Tây Ninh.
Và Phan Thị Nương, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Có liên quan đến vụ vận chuyển ma túy xuyên biên giới vào thành phố Hồ Chí Minh.
Tiêu thụ sau nhiều ngày trinh sát mật phục.
Vào chiều ngày 20 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp cùng phòng kỹ thuật nghiệp vụ, phòng cảnh sát cơ động.
Công an thị xã Hòa Thành, công an thành phố Tây Ninh.
Chia làm hai tổ công tác đột kích hai địa điểm.
Gồm khu phố 2 phường 1 thành phố Tây Ninh bắt giữ 4 đối tượng.
Thu giữ khoảng 3 kg ma túy các loại.
Và tại khu phố Long Trung, phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành.
Bắt giữ hai đối tượng, thu 1,5 kg chất ma túy các loại, một xe ô tô.
Tổng tăng vật thu giữ là 4,5 kg ma túy tổng hợp.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của Khải và Nương.
Đôi nam nữ này đã qua Campuchia để nhận ma túy từ đối tượng khác.
Sau đó vận chuyển về tp hcm tiêu thụ.
Với tiền công mỗi người là 20 triệu đồng một chuyến.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa phá thành công chuyên án đưa ma túy từ biên giới Việt Lào.
Về tỉnh Đắk Lắc tiêu thụ.
Năm đối tượng bị bắt giữ cùng tang vật là ba bánh heroin.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Các đối tượng Trần Anh Tuyền, Đồng Văn Hưng, chú thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Và Phạm Văn Hải, chú tỉnh Gia Lai.
Bị bắt quả tang khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình điều tra, các đối tượng khai đã mua ba bánh heroin.
Ở huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Của đối tượng Phạm Bá Nhon mang về huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc để tiêu thụ.
Sau đó đã bán cho Nguyễn Văn Hải, chú xã Cư Ca Vô, huyện Crong Búc.
Một bánh heroin.
Hai bánh heroin còn lại chưa kịp tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ hai đối tượng Nhon và Nguyễn Văn Hải. Sau khi mà có cái mối giới thiệu mua ma túy ở trong Đắk Lắk đó, thì tôi liên hệ với anh Nhon, thì tôi nhờ anh Nhon là tìm mua dùm cho tôi 3 bánh heroin. Tôi nhờ anh Nhon là mua cho tôi với giá là 130 triệu một bánh. Rồi khi mà mang vào trong Đắk Lắk này thì giao cho người ta là 250 triệu một bánh. Khi anh Tuyền giao tiền cho tôi một 390 triệu, nhờ tôi đi mua lấy 3 bánh heroin. Tôi lên biên giới Việt Lào, tôi mua được 3 bánh heroin là giá 125 triệu một bánh. Khi tôi lấy được là tôi về giao cho anh Tuyền là tại huyện Quan Sơn, Thanh Hóa. Các đối
Trên đường Mang Thiện, phường Hiệp Phú, tp Thủ Đức.
Trước đó ngày 22 tháng 1, đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội đã thu hút hàng trăm ngàn lượt xem.
Nhiều người bình luận cô gái đã nhanh nhẹn và dũng cảm khi giành lại được chiếc xe.
Tìm gặp nạn nhân trong đoạn clip, nữ sinh 20 tuổi này cho biết mình quê ở Khánh Hòa.
Là sinh viên năm 2 của một trường đại học thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ việc xảy ra vào khoảng hơn 7 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Sau khi chạy xe máy đến chỗ làm và để xe máy sắt trong vỉa hè rồi làm việc như thường ngày.
Lúc này có hai nam thanh niên chạy xe máy đến mua cà phê nhưng liên tục đổi ý.
Cùng lúc này, một đồng bọn từ phía sau bẻ khóa xe máy định tăng ga bỏ chạy.
Thì bị cô gái phát hiện, lao ra kéo đuôi xe ngã xuống đường.
Tên cướp cùng đồng bọn bỏ xe trốn khỏi hiện trường.